Đây là chia sẻ của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại hội nghị thượng đỉnh giữa Đảng Cộng sản Trung Quốc và các chính đảng trên thế giới.
Đã nhận được sự đồng tình đánh giá cao của các chuyên gia, nhà nghiên cứu và các học giả.
Đà Nẵng tổ chức cách ly an toàn hợp lý cho người về từ vùng dịch.
Làm rõ phương thức hoạt động của sàn giao dịch ngoại hối lừa đảo quy mô lớn tại Hải Phòng.
Trong phần tin quốc tế, vụ cháy, số người chết trong vụ cháy bệnh viện cách ly bệnh nhân COVID-19 tại Iraq hiện nay đã tăng lên con số 64.
Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã chia sẻ một số ý kiến về vụ cháy bệnh viện cách ly an toàn hợp lý cho người về từ vùng dịch
Trong đó nhấn mạnh, các chính đảng, tổ chức chính trị xã hội cần nêu cao tinh thần đoàn kết, cộng đồng trách nhiệm, tăng cường đối thoại, hiểu biết lẫn nhau, hợp tác quốc tế, tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau, chung tay ứng phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Chia sẻ này đã nhận được sự đồng tình và đánh giá cao của các chuyên gia, nhà nghiên cứu và các học giả trong nước.
Trong bài phát biểu của mình trước khoảng 10.000 đại diện của hơn 500 chính đảng và tổ chức trên thế giới theo hình thức trực tuyến.
Phú Trọng khẳng định, trong bối cảnh hiện nay đã và đang có những thách thức đặt ra cho các quốc gia và có những vấn đề ảnh hưởng tới đời sống kinh tế xã hội toàn cầu và cuộc sống của con người.
Với vai trò là tổ chức chính trị xã hội quan trọng trong đời sống của các quốc gia và cũng là chủ thể quan trọng trong quan hệ quốc tế.
Các chính đảng, tổ chức chính trị xã hội cần phát huy vai trò của mình, đồng hành cùng với chính phủ các nước để đem lại hạnh phúc cho nhân dân.
Tham gia tích cực vào quá trình ứng phó với những thách thức toàn cầu.
Nâng cao năng lực quản trị toàn cầu, từ đó thực hiện khát vọng hạnh phúc của toàn nhân loại.
Từ bối cảnh tình thế giới thì nó đặt vấn đề về cái mối quan hệ giữa một quốc gia, một dân tộc với các quốc gia, các dân tộc khác.
Phải là hòa bình, hợp tác hữu nghị và cùng phát triển.
Đấy cũng là những điều kiện bảo đảm cho cái việc mà xây dựng một cái xã hội hạnh phúc cho nhân dân.
Tổng Bí thư đã có đưa ra một cái định.
Hướng có thể nói là sát đúng với bản chất của chủ đề hội nghị các chính đảng.
Và trúng với lại cái mối quan tâm lớn của các quốc gia, dân tộc và chính đảng trên thế giới hiện nay.
Đó là quốc gia nào cũng cần phải tăng thêm sức mạnh của mình.
Bằng là sự hợp tác và đoàn kết với quốc tế.
Do đó, các quốc gia và các chính đảng.
Cần nêu cao tinh thần đoàn kết và trách nhiệm với lại cộng đồng quốc tế.
Nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh trong bài phát biểu của mình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng chia sẻ về tăng cường hợp tác quốc tế.
Trong việc ngăn chặn đại dịch covid mười chín.
Nhanh chóng phục hồi phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội.
Đại dịch Covid-19 đang tác động đến toàn cầu, đến nhân loại và thậm chí đến mỗi một con người.
Chính vì thế cái thông điệp của Tổng Bí thư nêu ra.
Theo tôi rất cấp bách, rất ý nghĩa, rất thời sự ở chỗ gì?
Ông kêu gọi đây là cái nhiệm vụ chung của cả nhân loại, của toàn cầu.
Mà không riêng gì các đảng, các tổ chức chính trị.
Và tất cả các nước đều cùng phải là tham gia, đều cùng phải đồng hành.
Cùng phải bắt tay vào câu chuyện đấu tranh để khắc phục cái khó khăn này.
Một cái nhiệm vụ trọng tâm.
Hạnh phúc, ấm no và cái sự phát triển rất là tích cực cho nhân dân thế giới.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đánh giá cao các nội dung được đề cập.
Trong bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tiếp tục triển khai hiệu quả đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Đa phương hóa, đa dạng hóa và hội nhập quốc tế toàn diện.
Sâu rộng, sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy.
và là thành viên tích cực, có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Mở rộng quan hệ và đẩy mạnh hợp tác với các lực lượng.
Chính trị xã hội và nhân dân các nước.
Phấn đấu vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ.
Hợp tác phát triển và tiến bộ xã hội.
Nhân kỷ niệm 60 năm thảm họa chất độc màu da cam.
Vào chiều ngày hôm nay, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Bảo tàng Lịch sử Quân đội Việt Nam, binh chủng hóa học.
Văn phòng Ban chỉ đạo 701 phối hợp tổ chức triển lãm chuyên đề.
Thảm họa da cam dioxin 60 năm nhìn lại.
Triển lãm giới thiệu gần 300 hình ảnh tài liệu hiện vật.
Theo nhiều chủ đề ý nghĩa.
Ngay trong ngày đầu tiên, triển lãm đã nhận được sự ủng hộ.
Từ các chiến sĩ cùng quan khách tới tham dự.
Qua đó tuyên truyền sâu rộng để đồng bào chiến sĩ.
Người Việt Nam ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Hiểu rõ hơn về hậu quả của chất độc hóa học dioxin.
Đối với môi trường và sức khỏe của con người.
Về nỗ lực của nhà nước và chính quyền ta.
Của toàn xã hội chung tay góp sức khắc phục hậu quả.
Chất độc da cam sau chiến tranh.
Đồng thời tôn vinh những nỗ lực vượt khó.
Của các nạn nhân chất độc da cam để hòa nhập cộng đồng.
Bên cạnh đó, triển lãm tiếp tục kêu gọi sự chung tay.
Đồng lòng xoa dịu nỗi đau.
Đoàn kết đấu tranh chống phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Ủng hộ cuộc đấu tranh đòi công lý.
Cho các nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Theo chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
Hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tiếp nối và lan tỏa chương trình làm nhà cho hộ nghèo.
Do Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an chủ trương phát động.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã triển khai.
Làm 200 căn nhà tình nghĩa giúp đỡ các hộ nghèo.
Cho đến thời điểm này thì có những ngôi nhà ba cứng.
Nền cứng, mái cứng, vách cứng đã được hoàn thiện.
Nhiều hộ đã được nhận nhà về ở.
Giúp cho người dân nơi đây yên tâm lao động sản xuất.
Từ đó có những đóng góp tích cực hơn.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Năm chồng phải chạy thận.
Tất cả gia tài của nhà.
Chị Hoàng Thị Hoa tại thị trấn Na Hàng.
Đều đổ dồn cho chồng chữa trị.
Nhưng cuối cùng anh vẫn không qua khỏi.
Để lại chị và hai đứa con thơ.
Với căn nhà cũ sắp đổ.
Phải đi ở nhờ nhà chị gái.
Khi có chính sách hỗ trợ xây dựng nhà.
Cho hộ nghèo của Bộ Công an.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang phối hợp.
Chị đã được công an huyện Na Hàng hỗ trợ.
Làm ngôi nhà ba gian, hai mái, rộng 36 m hai.
Đảm bảo tiêu chuẩn ba cứng.
Với tổng kinh phí 50 triệu đồng.
Hoàn cảnh nhà tôi thì vô cùng khó khăn.
Do căn bệnh hiểm nghèo.
Chồng tôi không qua khỏi được.
Nhà tôi thì.
Sắp sụp đổ rồi.
Hiện tại bây giờ Bộ Công an.
Cũng kết hợp với cơ quan địa phương.
Đã cất được xong căn nhà cho tôi.
Thì tôi ra thay mặt cho gia đình.
Thì tôi cũng không biết nói gì hơn.
Gửi lời cảm ơn tới Bộ Công an.
Đã quan tâm đến những hộ nghèo.
Chính sách như gia đình nhà tôi.
Vì anh nhà tôi mất.
Chưa được 49 ngày.
Thì xong thì tôi sẽ mời và chuyển anh lên trên ngôi nhà mới này.
Năm nay đã hơn 90 tuổi.
Là hộ nghèo sống đơn thân trong ngôi nhà sàn rột nát.
Cuộc sống của cụ Phạm Thị Ót.
Dựa vào nguồn trợ cấp bảo trợ xã hội.
Ở cái tuổi xưa nay hiếm.
Bà rất vui mừng khi được nhận căn nhà tình nghĩa.
Do Bộ Công an hỗ trợ kinh phí.
Và được lực lượng công an huyện Na Hàng.
Cùng chính quyền địa phương chung tay khởi công xây dựng.
Giấc mơ có được ngôi nhà khang trang.
Có thể che nắng che mưa lúc tuổi già của bà.
đã trở thành sự thật.
Bây giờ thôi thì thôi.
Mà được vui.
Các con các cháu ở bên cạnh.
Lần trước thì cái nhà nó bé nó lụp sụp.
Thì lo suốt đời.
Không lúc nào hết lo.
Bây giờ thì cảm ơn nhà nước.
Chính phủ.
Với các chú công an.
Để ủng hộ tôi.
Thôi chả biết nói gì được nữa.
Đề án hỗ trợ hộ nghèo.
Khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Không chỉ giúp các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Có được ngôi nhà vững chắc.
Tạo động lực vươn lên thoát nghèo bền vững.
Mà còn là cơ hội.
Để lực lượng công an các cấp được tiếp xúc.
Lắng nghe, đối thoại với nhân dân.
Từ đó tiếp tục xây dựng.
Củng cố phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn.
Đối với cái sự hỗ trợ của Bộ Công an này.
Thì qua nắm bắt tình hình.
Tại địa bàn.
Thì đấy bà con là rất là vui mừng.
Và phấn khởi vì sự hỗ trợ.
Đã mang đến cho bà con những cái niềm vui.
Và có những cái cuộc sống ấm no hơn.
Theo chúng tôi đánh giá.
Thì sẽ làm cho cái tình hình an ninh trật tự.
Xã hội trên địa bàn huyện Na Hàng.
Sẽ kéo giảm.
Được tội phạm trong thời gian tới.
Các anh về mái ấm nhà vui.
Tiếng hát câu cười rộn vàng xóm nhỏ.
Với 200 ngôi nhà được hỗ trợ.
Trên toàn địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Sẽ hoàn thiện trong thời gian tới.
Sẽ giúp người dân nghèo khó khăn về nhà ở.
Có nền tảng ban đầu vững chắc.
Để họ yên tâm tập trung phát triển sản xuất.
Cải thiện cuộc sống. Trong phần tiếp theo của bản tin, làm rõ phương thức hoạt động của sàn giao dịch ngoại hối lừa đảo quy mô lớn tại Hải Phòng. Số người chết trong
thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trong nước cho tới thời điểm này.
Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Vào tối ngày hôm nay cho biết.
Có thêm 852 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Tây Ninh.

Tại thành phố Hồ Chí Minh là 546 ca.
Bình Dương là 186.
Long An là 49 ca.
Đồng Tháp 19 ca.
Phú Yên 15 ca.
Hưng Yên 8 ca.
Hà Nội.
Năm ca.
An Giang, Đà Nẵng mỗi địa phương là 3, 4 ca.
Trà Vinh, Kiên Giang mỗi địa phương phát hiện 3 ca mắc mới.
Còn tại Bắc Giang là 1 ca.
Trong đó 759 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc là khu đã được phong tỏa.
Có thêm 222 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9.554 ca.
Tổng số ca tử vong trong ngày là 5 ca.
Vào sáng ngày hôm nay.
Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Với công an các đơn vị địa phương ở phía Nam.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp.
Địa bàn phía Nam thời gian vừa qua.
Tình hình cấp độ dịch bệnh ở mỗi địa phương.
Tuy khác nhau nhưng đều có nguy cơ bùng phát.
Với số ca bệnh thường xuyên tăng cao.
và diễn biến phức tạp.
Tỉnh thành phía Nam từ Bình Thuận trở vào.
Có nhiều địa phương là trung tâm kinh tế thương mại.
Của cả nước.
Tập trung nhiều khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tình hình dịch bệnh phức tạp với nhiều ổ dịch.
Nhiều nguồn lây gây hậu quả nặng nề.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Vũng Tàu.
Đã áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong bối cảnh này thì.
Bất cứ chỗ nào chúng ta cũng có thể có dịch xảy ra.
Các đồng chí phải rất là.
Chủ trương đơn vị phải chủ động.
Để chuẩn bị sẵn sàng phương tiện, thuốc, hóa chất.
Vật tư tiêu hao.
Các đơn vị tranh thủ lúc dịch chưa bùng rộng.
Chúng ta nên chuẩn bị.
Tại vì cục Y tế cũng có hỗ trợ công an các địa phương.
Và qua kiến nghị của đồng chí thì.
Kiến nghị rất là nhiều.
Thứ nhất là vaccine, thứ hai là phương tiện.
Thứ ba là test nhanh.
Cục Y tế cũng đã triển khai mua.
Nhưng báo cáo các đồng chí là trong quá trình cấp phát.
Chúng tôi rất ưu tiên cho các tỉnh có dịch trước.
Và Cục Y tế chỉ hỗ trợ một phần.
Chúng ta các đơn vị chúng ta cũng phải chủ động.
Để bố trí làm sao sẵn sàng khi có dịch xảy ra.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu công an các tỉnh thành.
Phải thường xuyên cập nhật các báo cáo hàng ngày.
Tình hình dịch bệnh cho Bộ Chỉ huy tiền phương.
Nhận báo cáo vào lúc 16 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, với các tình hình đột xuất bất ngờ.
Phải báo cáo bằng các phương tiện thông tin liên lạc nhanh nhất.
Cho Bộ Chỉ huy tiền phương.
Không cần đợi văn bản.
Lãnh đạo công an các địa phương.
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an.
Nếu để xảy ra dịch bệnh trong đơn vị.
Đề nghị là vào lúc này tôi đề nghị đồng chí giám đốc.
Phải là người trưởng ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch Covid của Công an tỉnh.
Và là người tham gia các cái ban chỉ đạo.
Các cái bán bệ của địa phương.
Phải trực tiếp.
Bây giờ không có ủy quyền cho giám đốc nữa.
Tình hình nó nguy hiểm, nó sát sườn rồi.
Không thể nói ủy quyền cho phó được nữa.
Mà phải là người đứng đầu.

để đồng chí giám đốc
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an.
Chịu trách nhiệm trước Thành ủy, Ủy ban.
Chịu trách nhiệm trước nhân dân.
Của tình đó.
Trực tiếp tham gia làm trưởng.
Và trực tiếp hàng ngày.
Cập nhật thông tin và chỉ đạo xử lý.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Thời gian qua, bên cạnh việc bám sát chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tập trung nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
An toàn xã hội.
Công an các tỉnh còn chủ động.
Tích cực triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Góp phần kiềm chế sự lây lan dịch covid mười chín.
Trong cộng đồng.
Dù bất cứ hoàn cảnh nào.
Mỗi cán bộ chiến sĩ luôn sẵn sàng nhận.
và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng ban giám đốc Công an tp Hcm.
Đã đến thăm và động viên cán bộ chiến sĩ.
Làm việc tại các chốt chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tại mỗi chốt.
Trạm kiểm dịch.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Cùng ban giám đốc Công an tp Hcm.
Đã tặng quà và gửi lời cảm ơn.
Đến các cán bộ chiến sĩ đang làm việc tại đây.
Động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục quyết tâm.
Vượt qua mọi khó khăn vất vả.
Đồng hành cùng thành phố.
Ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Từ các địa phương vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu.
Các lực lượng trực chốt tích cực tuyên truyền.
Vận động để người dân nâng cao ý thức.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tăng cường công tác kiểm soát người và phương tiện.
Ra vào địa bàn quản lý.
Đảm bảo trực 24 trên 24 giờ.
Yêu cầu công an tp Hcm.
Trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ.
Cho lực lượng tham gia trực chốt.
Chăm lo bữa ăn cho lực lượng chống dịch.
Đại diện lực lượng làm nhiệm vụ trực tại.
Các chốt kiểm soát.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh.
Đây sẽ là nguồn động lực để cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Từ ngày 6 tháng 7.
Thành phố Đà Nẵng áp dụng biện pháp.
Bắt buộc cách ly y tế tập trung 21 ngày.
Đối với tất cả trường hợp người đến về Đà Nẵng.
Từ địa phương có dịch.
Đáng lưu ý là hiện nay các khu cách ly tập trung.
Trên địa bàn thành phố đã đầy.
Lực lượng công an, y tế được huy động.
Để đảm bảo chốt trực 24 trên 24 giờ.
Kiểm soát người ra vào thành phố.
Vậy Đà Nẵng.
Đã triển khai việc tổ chức cách ly cho người.
Về từ vùng dịch như thế nào?
Để vừa đảm bảo an toàn hiệu quả.
Đồng thời đáp ứng được nguyện vọng.
Và khả năng chi trả của người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng.
Cách ly tại khách sạn là phương án được triển khai.
Dành cho người có nhu cầu khi về Đà Nẵng.
Từ địa phương có dịch.
Theo đó vừa qua.
Sở Du lịch thành phố đã công bố danh sách.
Khách sạn được chọn làm nơi cách ly.
Đảm bảo nghiêm quy định phòng chống dịch.
Các cơ sở này phải có hệ thống camera giám sát.
Nhân viên được tập huấn các biện pháp phòng chống dịch.
Trong phục vụ cách ly tập trung.
Theo quy định.
Hiện nay, mức phí cho một ngày cách ly.
Bao gồm tất cả phí dịch vụ và ăn uống.
Thấp nhất là 1 triệu đồng.
Một phòng đơn.
Và 1.200.000 đồng.
Một phòng đôi.
Cùng với đó là 3 triệu cho 4 lần xét nghiệm Covid-19.
Để đảm bảo đón một khách.
Chúng tôi cần phải hai nhân viên.
Mỗi nhân viên như thế là mặc một mỗi bộ.
Bộ hộ. Thứ hai nữa là.
Các cái chi phí trong.
Trong quá trình set up set.
Trong quá trình khách ở khách sạn.
Chúng tôi đều đảm bảo.
Về ăn uống chúng tôi đảm bảo những.
Mục tiêu thứ nhất là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thứ hai, đầy đủ chất dinh dưỡng.
Thay đổi liên tục.
Những cái món ăn để khách nó không bị ngán.
Trong 21 ngày.
Tất cả những cái điều đó nó cấu thành nên cái chi phí.
Ví dụ tôi nói đơn giản.
Ví dụ rác thải thì không phải là tính theo rác thải.
thông thường mà tính theo rắc thải nguy hại

Cho nên là cái chi phí xử lý rác thải.
Cũng là một cái vấn đề.
Trước những ý kiến cho rằng.
Mức phí đưa ra là cao.
Đối với việc cách ly.
Nhất là cách ly kéo dài 21 ngày.
Sở Du lịch cho biết để đáp ứng các tiêu chí.
Phòng chống dịch, các khách sạn được lựa chọn.
Đều thuộc nhóm khách sạn 3 đến 4 sao.
Tuy nhiên hiện nay.
Sở Du lịch cũng đang tiếp tục tìm các khách sạn khác.
Có mức giá thấp hơn.
Đáp ứng nhu cầu của người dân.
Và chúng tôi cũng đã.
Đang tìm hiểu và nghiên cứu.
Mở rộng các đối tượng khách sạn khác.
Để đảm bảo.
Nhu cầu về cách ly của.
Tuy nhiên rằng là việc mà.
Tổ chức mở rộng các khách sạn.
Thì nó cũng gặp các cái khó khăn.
Đó là cái khó khăn về vấn đề dàn trải về lực lượng.
Nên cái việc lựa chọn các khách sạn này.
Hết sức tập trung.
Và việc giới thiệu các khách sạn này.
Theo cái nguyên tắc.
Bên cạnh việc tìm kiếm lựa chọn các khách sạn.
Đà Nẵng tiếp tục thực hiện chủ trương cách ly tập trung.
Người về từ vùng dịch.
Đến thành phố trong 21 ngày.
Tại các khu cách ly do thành phố chuẩn bị.
Hiện thành phố đã lập thêm khu cách ly.
Tại trường Cao đẳng Công nghệ Thông tin.
Và truyền thông Việt Hàn.
Thuộc quận Ngũ Hành Sơn.
Thực hiện cái chủ trương là cách ly.
Người từ vùng dịch về đảm bảo 21 ngày.
Theo tinh thần.
Là tại là khu tập trung.
Do thành phố chuẩn bị.
Và do dịch vụ khách sạn.
Thì những người nào.
Mà có nhu cầu ở khách sạn.
Thì chúng ta sẽ thực hiện.
Theo khách sạn.
Còn nếu những người nào mà không có nhu cầu đó.
Thì chúng ta sẽ thực hiện.
Tại khu cách ly của chúng ta thành lập.
Như vậy tại Đà Nẵng.
Có hai phương án cho người về từ vùng dịch.
Lựa chọn trong việc cách ly.
Phù hợp nhu cầu và khả năng của mỗi người.
Tuy nhiên, để đảm bảo lực lượng.
Cho công tác kiểm soát phòng chống dịch.
Việc tổ chức cách ly sẽ tập trung.
Không dàn trải.
Nhất là việc tổ chức cách ly.
Ngày phát động đợt nhắn tin ủng hộ.
phòng chống dịch covid mười chín
Trên cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia.
Qua đầu số 1408.
Vào chiều ngày hôm nay.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình trao số tiền.
Phân bổ đợt 1 là 100 tỷ đồng.
tới quỹ vaccine phòng covid mười chín
Thay mặt các cơ quan đồng chủ trì.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đỗ Văn Chiến.
Đã gửi lời cảm ơn tới các tổ chức.
Cộng đồng doanh nghiệp cá nhân.
Những nhà hảo tâm trong nước.
Kiều bào ở nước ngoài.
Những người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam.
Đã nhắn tin ủng hộ.
Để có thêm nguồn lực ủng hộ vào quỹ vaccine phòng covid mười chín.
Và công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch Đỗ Văn Chiến cam kết.
Mặt trận sẽ thực hiện đúng nguyên tắc.
Chuyển giao đầy đủ kinh phí vào quỹ vaccine.
Và cũng sẽ công khai minh bạch, công bằng, bình đẳng.
Trong tiếp cận vaccine đối với toàn thể nhân dân.
Đảm bảo sự giám sát của mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức thành viên.
Trong việc phân bổ nguồn lực tiếp nhận ủng hộ.
Mong muốn thời gian tới.
Tiếp tục nhận được sự chia sẻ giúp đỡ.
Của các tổ chức doanh nghiệp, tập thể cá nhân.
Đồng bào ta ở trong nước và nước ngoài.
Người nước ngoài đang sinh sống.
Làm việc tại Việt Nam và các tổ chức quốc tế.
Để Việt Nam sớm đẩy lùi đại dịch.
Tại buổi lễ, Ủy ban Trung.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng trực tiếp.
Tiếp nhận tiền ủng hộ của một số cơ quan tổ chức.
Gửi tới quỹ vaccine và công tác phòng chống dịch.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, các giải bóng đá lớn.
Luôn là niềm mong chờ của người hâm mộ.
Thế nhưng đây cũng là cơ hội gia tăng hoạt động.
Của các đối tượng tội phạm cờ bạc.
khi giải vô định bóng đá châu âu euro hai nghìn hai mươi một
Diễn ra cho đến khi kết thúc.
Thì hàng loạt đường dây cá độ đã bị triệt phá.
Tại thành phố Hải Phòng.
Công an quận Lê Trân vừa tạm giữ hình sự.
Tám đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền cá độ lên đến trên 200 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình.
Công an quận Lê Trân đã phát hiện.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua hệ thống trang web quốc tế bóng88.com.
Quy mô lớn theo 4 cấp độ.
Là siêu tổng, tổng đại lý, đại lý con bạc.
Với sự tham gia của nhiều người.
Và hoạt động mạnh trong thời gian diễn ra.
Giải vô địch bóng đá châu Âu.
Công an quận Lê Trân phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt đột kích bắt giữ 12 đối tượng.
Tại địa bàn các quận Lê Trân, Hải An.
Huyện Kiến Thụy và Thủy Nguyên.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định.
Các đối tượng đã sử dụng trang web quốc tế bóng88.com.
Để đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với tổng số tiền trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ.
Công an quận Lê Trân đã tạm giữ hình sự.
Đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng tại Hải Phòng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Mới đây, Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Đã đấu tranh triệt phá sàn giao dịch tiền ảo.
Theo phương thức đa cấp biến tướng lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng những chiêu thức.
Thủ đoạn tinh vi để lôi kéo người tham gia.
Bỏ tiền vào những mô hình như thế này.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thế Dương.
Trú tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Là người trực tiếp tổ chức điều hành hoạt động.
Của sàn hitotion.net.
Qua công tác đấu tranh.
Đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2000.
Đã nhờ Nguyễn Văn Quyền.
Trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Thiết lập sàn giao dịch ngoại hối hittoxin.net.
Các đối tượng đã lập ra một website.
Được mô phỏng giống các sàn quốc tế.
Tuy nhiên, các đối tượng có thể can thiệp.
Vào các lệnh giao dịch.
Tự ý điều khiển thắng thua.
Viết một cái website giống như.
Cái website mẫu đấy cho Dương.
Với cái giá là Dương giao.
Khoảng 5.000 đô để chi phí.
Để có thể xây dựng lên cái website đấy.
Có tính năng là can thiệp được vào.
Kết quả của người chơi.
Là can thiệp được vào kết quả.
Lên hoặc xuống của.
Các cọc tiền trong thời gian là 60 giây.
Sàn giao dịch này sử dụng.
Chế độ chơi tự động để đặt lệnh.
Thay cho việc khách hàng tự giao dịch.
Tham gia đặt cược theo tỷ lệ giá lên là màu xanh.
Xuống là màu đỏ của các cặp tiền điện tử.
Trong khoảng thời gian 30 giây.
Nếu dự đoán đúng thì được hưởng 95.
Tiền đặt cược, còn dự đoán sai.
Sẽ mất toàn bộ số tiền.
Giống như hình thức đánh bạc.
Với lãi suất được các đối tượng cam kết.
Từ 6 đến 15% trên tháng.
Trong vòng 100 ngày.
Người chơi có thể rút gốc và lãi.
Khi người chơi giới thiệu người chơi mới tham gia.
Thì được hưởng 1,5% tiền hoa hồng.
Nó là mô hình tiền người dưới nuôi người trên.
Và đi khi mà thời gian nhất định này.
Khi cái quỹ đấy được trả cho những người trên.
Với lãi rất cao rồi.
Mà không để gồng trả cho người dưới được nữa.
Thì em sẽ cho âm bốt.
Để nhằm chiếm đoạt số tiền còn lại của nhà đầu tư.
Cho nhà đầu tư nó.
Thì hợp lý, thua thì hợp lý.
Có thắng có thua. Liên hệ giao dịch với nhà đầu tư.
Giữa với các đối tượng.
Thì là liên hệ qua không gian mạng internet.
Những thông tin về đối tượng.
Về các nội dung khác.
Thì hầu như là những người ung thư không biết.
Đây là những cái.
Phương thức thủ đoạn mới.
Mà đẩy người đầu tư vào.
Vì thế là bị động.
Và rất ít các thông tin.
Về đối tượng.
Tại Hải Phòng.
Cơ quan công an làm rõ có hơn 30 người.
Đã đầu tư tổng số tiền.
Tỷ đồng trên sàn hittoxin net.
Ngoài ra, hiện nay trên cả sàn hittoxin.net.
Có gần 1.000 người tham gia.
Với tổng số dư hiện tại của nhà đầu tư.
Tại thời điểm kiểm tra là hơn 15 tỷ đồng.
Tại Việt Nam.
Luật pháp chưa công nhận.
Các loại tiền ảo, tiền kỹ thuật số.
Và chỉ có Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Các tổ chức tín dụng.
Mới được cấp phép hoạt động giao dịch ngoại hối.
Và các sàn giao dịch.
Ngoại hối trên không gian mạng.
Ở Việt Nam hiện nay đều không được cấp phép.
Nhưng người dân.
Tham gia đầu tư tiền.
Vào các sàn giao dịch ngoại hối.
Thì sẽ rơi vào bẫy.
Của các đối tượng.
Thiết lập ra các cái sàn giao dịch ngoại hối.
Trên không gian mạng trái phép như vậy.
Để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Việc các đối tượng sử dụng sàn giao dịch.
Trên không gian mạng để chiếm đoạt tài sản.
Của những người đầu tư là phương thức.
Thủ đoạn phạm tội mới.
Vấn đề phức tạp mới phát sinh.
Xảy ra ở một số tỉnh, thành phố lớn hiện nay.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Thông qua việc triệt phá thành công.
Ổ nhóm tội phạm trên.
Đã góp phần đảm bảo chính sách tiền tệ của nhà nước.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.